Ngành lâm nghiệp tỉnh Con Tum cho biết lực lượng chức năng của địa phương thường xuyên phối hợp với các chủ rừng.
Các đơn vị trực thuộc các huyện, thành phố tăng cường công tác tuần tra truy quét.
Ngăn chặn, xử lý tình trạng vi phạm về quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn.
Tuy nhiên, rừng Con Tum vẫn hàng ngày bị xâm phạm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là vụ bắt các đối tượng khai thác lâm nghiệp trái phép với số lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Vào ngày 29 tháng 2, 13 đối tượng bị bắt, 11 xe độ chế cùng với cưa lốc tại tiểu khu 277 thuộc xã Đắc Rơ Nga, huyện Đắc Tô.
Qua kiểm đếm có hơn 35 mét khối gỗ bị khai thác trái phép.
Để bắt được số lâm tặc trên, đơn vị đã phải huy động 15 người với công cụ hỗ trợ. Chúng tôi phát hiện được cái tiếng xe máy và tiếng cưa thì nếu như mà chúng tôi ùa tới thì chắc chắn là các đối tượng sẽ là tẩu thoát, cho nên chúng tôi phải.
Lực lượng là chia ra nằm hai bên đường.
Theo thống kê, từ năm 2019 đến nay, lực lượng chức năng phát hiện 525 vụ vi phạm liên quan đến vận chuyển, khai thác lâm sản trái phép.
Với hơn 3.600 mét khối gỗ, gần 40 hectare rừng bị thiệt hại và khởi tố hình sự 39 vụ.
Qua các vụ vi phạm thời gian vừa qua thì cũng đã xử lý kiểm điểm trách nhiệm đối với cán bộ công nhân viên.
Đối với các cộng đồng nhận khoán.
Để là răn đe như là các cái đối tượng vi phạm do là lơ là trong công tác.
Đã có nhiều cá nhân, tổ chức làm công tác quản lý bảo vệ rừng tại Con Tum bị xử lý, kỷ luật.
Khi để xảy ra tình trạng mất rừng trên địa bàn quản lý hay buông lỏng, thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Thậm chí tiếp tay, bảo kê cho những đối tượng phá rừng trái phép.
Tuy nhiên, rừng Con Tum vẫn không an toàn.
Thiết nghĩ để cho rừng Con Tum thêm xanh thì cần tăng cường hơn nữa.
Công tác quản lý bảo vệ rừng.